Đoàn công tác Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương do đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Đồng Nai về việc triển khai thực hiện các phong trào thi đua khen thưởng.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao những kết quả đạt được trong công tác thi đua khen thưởng của Đồng Nai.
Phó Chủ tịch nước cho rằng Đồng Nai đã có những cách làm hay, sáng tạo và đã đề xuất các mô hình gương điển hình mới.
Nhân rộng ra toàn xã hội, qua đó đã tạo động lực mới, sức lan tỏa mới các tầng lớp nhân dân hưởng ứng nhiệt tình.
Góp phần quan trọng để Đồng Nai thực hiện thành công những kết quả quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Bên cạnh những việc đã làm được, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị Đồng Nai khắc phục hạn chế.
Đó là phong trào thi đua khen thưởng chưa đồng đều giữa các địa phương, đơn vị, các đoàn thể.
Việc phát hiện các mô hình điển hình có lúc chưa kịp thời. Ngoài ra, Đồng Nai cần tiếp tục đẩy mạnh công tác thi đua khen thưởng.
Phải toàn diện, đi vào thật chất, chất lượng hơn.
Phó Chủ tịch nước cũng yêu cầu Đồng Nai rà soát các đối tượng thuộc diện chính sách để giải quyết các chế độ, khen thưởng dứt điểm trong năm 2000.